Huế. Nguy cơ rông lốc và gió giật tại các huyện như là phía tây của Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Với Nam Bộ và Tây Nguyên trong đêm nay và ngày mai, những cơn mưa trên khu vực được dự báo sẽ tiếp tục giảm.
Thời tiết phổ biến ít mưa, ngày có nắng từ sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên giao động trong khoảng từ 31 đến 32 độ.
Tại Nam Bộ trong khoảng 32 ba mươi ba độ.
Trên biển khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 4, nhiệt độ trong khoảng 26 ba mươi hai độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông ở một vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió Tây cấp 4, nhiệt độ trong khoảng 27 ba mươi hai độ.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.